Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Các đại biểu bày tỏ sự ủng hộ đối với báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành và đề nghị dự án là công trình quan trọng quốc gia.
Có liên quan đến quốc phòng, an ninh quốc gia cần phải hết sức thận trọng, chặt chẽ trong việc lựa chọn nhà đầu tư, đồng thời phải bảo đảm cơ sở pháp lý.
Báo cáo cho biết tổng mức đầu tư dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1 theo phương án kiến nghị là 111.689 tỷ đồng.
Như vậy, tổng mức đầu tư dự án thấp hơn tổng mức đầu tư đã được Quốc hội thông qua tại nghị quyết số 94 năm 2013, không bao gồm chi phí giải phóng mặt bằng là 4,782 tỷ đô la Mỹ.
Về quy mô đầu tư dự án giai đoạn 1, đầu tư xây dựng một đường cất hạ cánh, một nhà ga hành khách với công suất 25.
triệu hành khách một năm, nhà ga hàng hóa 1,2 triệu tấn hàng hóa một năm và các hạng mục phụ trợ.
Báo cáo nghiên cứu khả thi cũng điều chỉnh diện tích đất giai đoạn 1 tăng từ 1.165 ha lên 1.810 ha, điều chỉnh 1.050 ha đất dành cho quốc phòng thành 570 ha đất dùng riêng cho quốc phòng và 480 ha đất dùng chung giữa quốc phòng và dân dụng.
Về vấn đề này sẽ trình ra Quốc hội để xin ý kiến tại kỳ họp thứ 8, bảo đảm sử dụng đất tiết kiệm, hiệu quả, thực hiện kết hợp giữa kinh tế.
Với quốc phòng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với quy mô đầu tư giai đoạn 1 như trong báo cáo và sẽ trình Quốc hội để triển khai giai đoạn 1 theo quy định và mục tiêu quy định tại nghị quyết 94 của Quốc hội.